Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội mua bán người đối với Lò Thị Sầu và Lò Văn Xanh.
Trú tại huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La, đồng thời chuyển hồ sơ và bàn giao hai đối tượng đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị để điều tra theo thẩm quyền.
Trước đó vào ngày 28 tháng 6, Bộ đội Biên phòng Quảng Trị cùng chính quyền địa phương xã A Vao, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Tiếp nhận và đưa nạn nhân nữ sinh năm 1996 về đoàn tụ cùng gia đình sau 4 năm bị lừa bán sang Trung Quốc.
Sau khi tiếp nhận đơn tố giác tội phạm của nạn nhân, tố cáo hành vi của một số đối tượng đã lừa bán mình sang Trung Quốc từ năm hai nghìn.
lực lượng chức năng đã làm rõ và bắt giữ hai đối tượng là lò văn xanh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi và lò thị sầu sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn về hành vi mua bán người